Sáng 20 tháng 8, tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ ký kết chương trình phối hợp giai đoạn 2016-2020 giữa Ban Tổ chức Trung ương và Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện thí điểm một số chủ trương của Trung ương về công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị liên quan đến công tác tổ chức, bộ máy, biên chế, công tác cán bộ, đảng viên, công tác bảo vệ chính trị nội bộ phù hợp với đặc điểm và tình hình thực tiễn của thành phố.